Tổng cục Thống kê vừa công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 2 năm 2017 tăng 0,23% so với tháng trước và tăng 5,02% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Giá ga, xăng dầu là những nhân tố chính tác động tới chỉ số giá tiêu dùng trong tháng 2 này.
Tổng cục Thống kê cho biết CPI tháng 2 năm 2017 tăng chủ yếu do nhu cầu tiêu dùng một số mặt hàng trong tháng Tết.
Ngày rằm tháng Giêng và tại các địa phương diễn ra nhiều lễ hội nên giá một số mặt hàng lương thực, thực phẩm, ăn uống ngoài gia đình và hoa tươi tăng cao.
Cụ thể trong nhóm hàng hóa và dịch vụ để tính CPI có 7 nhóm tăng, 3 nhóm giảm và một nhóm không có biến động. Nhóm nhà ở và nguyên vật liệu tăng cao nhất với.
Nguyên nhân là do giá ga tăng 28.000 đồng một bình từ đầu tháng và nhu cầu điện, nước sinh hoạt tăng khi thời tiết chuyển mùa.
Nhu cầu tiêu dùng trong dịp lễ hội đầu năm cũng đã khiến cho nhóm ăn uống ngoài gia đình.
Tăng 0,05%, hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,10.
Đáng lưu ý, giá xăng dầu có hai lần tăng trong tháng 2 đã làm chỉ số giá nhóm nhiên liệu tháng này tăng 1,19%, nhóm giao thông tăng 0,56%, đã tác động làm CPI chung tăng khoảng 0,05.